Tại trụ sở chính phủ, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã hội đàm với Thủ tướng Canada Justin Trudeau.
Tại cuộc hội đàm, hai nhà lãnh đạo bày tỏ hài lòng về những phát triển tích cực của quan hệ hữu nghị hợp tác Việt Nam Canada thời gian qua trên nhiều lĩnh vực.
Nhất trí xác lập khuôn khổ quan hệ đối tác toàn diện Việt Nam Canada.
Đây là dấu mốc quan trọng trong quan hệ hai nước, là động lực kịp thời tăng cường quan hệ hữu nghị, hợp tác sâu rộng.
Hiệu quả trong bối cảnh hai nước ngày càng chia sẻ nhiều lợi ích trên các bình diện song phương, khu vực và quốc tế.
Hai nhà lãnh đạo nhất trí thời gian tới, hai bên sẽ phối hợp triển khai các nội dung trong khuôn khổ đối tác toàn diện như chính trị, ngoại giao.
Thương mại đầu tư, hợp tác phát triển, giáo dục đào tạo và những lĩnh vực còn nhiều tiềm năng như an ninh quốc phòng, khoa học công nghệ.
Tiếp tục phối hợp chặt chẽ tại các diễn đàn quốc tế và khu vực như Liên Hợp Quốc, APEC, Francophone.
Cũng như trong các vấn đề khu vực và quốc tế mà hai nước cùng quan tâm.
Trong tuyên bố chung, Việt Nam và Canada nhấn mạnh tầm quan trọng của việc duy trì hòa bình và ổn định ở khu vực châu Á-Thái Bình Dương.
Ủng hộ việc duy trì trật tự dựa trên pháp luật trên biển và đại dương, bao gồm Biển Đông.
Ủng hộ bảo đảm tự do hàng hải, hàng không, thương mại và việc sử dụng đại dương vì các mục đích hòa bình.
Bảo vệ môi trường và hệ sinh thái biển.
Cách tiếp cận này dựa trên luật pháp quốc tế.
bao gồm công ước liên hợp quốc về luật biển năm một nghìn chín trăm tám mươi hai
Việt Nam và Canada khẳng định ủng hộ giải quyết hòa bình các tranh chấp ở Biển Đông.
Bao gồm tôn trọng đầy đủ tiến trình ngoại giao và pháp lý, phù hợp với luật pháp quốc tế.